Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an gửi thư chúc mừng, động viên toàn thể cán bộ lão thành, tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân viên thuộc lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy. Truyền hình Công an Nhân dân ANTV trân trọng giới thiệu toàn văn thư chúc mừng của
Thân ái gửi các thế hệ cán bộ, chiến sĩ, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Các đồng chí thân mến, nhân kỷ niệm 25 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Hai tháng 3 năm 1997, 12 tháng 3 năm 2022.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi thân ái gửi tới các đồng chí cán bộ lão thành, tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân viên.
Thuộc lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy qua các thời kỳ.
Lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Ngay từ ngày đầu thành lập, tuyên thệ trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Các đồng chí đã khắc phục khó khăn, gian khổ, không kể hiểm nguy, lặng lẽ, tận tụy làm nhiệm vụ.
Thề chiến đấu không khoan nhượng với tội phạm ma túy để mang lại bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Năm năm qua, các đồng chí luôn dựa vào nhân dân, phối hợp, hiệp đồng chiến đấu chặt chẽ với các lực lượng.
Tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đề xuất Đảng, Nhà nước tổng thể, đồng bộ.
Về chủ trương, giải pháp chiến lược và đấu tranh triệt phá hàng nghìn vụ án, chuyên án, thu giữ khối lượng lớn ma túy.
Từng bước ngăn chặn, kiềm chế tội phạm và tệ nạn ma túy ở nước ta.
Nhiều đồng chí đã anh dũng hy sinh, bị thương.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và 7 tập thể, 6 cá nhân được phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tôi nhiệt liệt biểu dương, khen ngợi những thành tích và sự trưởng thành vượt bậc của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trong 25 năm qua.
Tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy còn diễn biến phức tạp, nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy rất nặng nề.
Tôi tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy sẽ tiếp tục phát huy khí phách anh hùng.
Truyền thống vẻ vang, luôn rèn luyện, giữ vững phẩm chất đạo đức nghề nghiệp và ngày càng lớn mạnh, trưởng thành về mọi mặt.
Trở thành lực lượng cách mạng, chính quy, tình nhuệ, hiện đại của Công an Nhân dân Việt Nam, kiên quyết đấu tranh, ngăn chặn hiệu quả tội phạm ma túy.
Góp phần cùng lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chúc các đồng chí cùng gia đình sức khỏe, hạnh phúc, thành công. Chào thân ái và quyết thắng.
Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Từ năm 1997 đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện bắt giữ hơn 290.000 vụ, hơn 460.000 đối tượng.
Thu giữ hơn 5 tấn thuốc phiện, hơn 81 tấn ma túy, hơn 81 tấn cần sa, hơn 6 tấn ma túy tổng hợp, hàng nghìn súng quân dụng, đạn, lựu đạn.
Nhiều tài sản có giá trị hàng nghìn tỷ đồng nộp ngân sách nhà nước.
nay là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Ngay từ những ngày đầu thành lập, tuyên thệ trước Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khắc phục khó khăn, gian khổ, bất chấp hiểm nguy, âm thầm làm nhiệm vụ.
Thể chiến đấu không khoan nhượng với tội phạm ma túy, mang lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Và trong suốt 25 năm qua, lực lượng cảnh sát ma túy cả nước đã triệt phá hàng trăm nghìn vụ, thu giữ gần 190 tấn ma túy các loại.
Sau 3 năm xác lập chuyên án, tháng 4 năm 2018, sào huyệt ma túy bất khả xâm phạm tại bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Của hai chùm ma túy khét tiếng là Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy triệt phá thành công.
Đằng sau sự thắng lợi của chuyên án này là những ngày ròng rã, nằm gai nếm mật, đối diện với hiểm nguy của hơn 300 cán bộ chiến sĩ công an.
chuyên án sáu trăm hai mươi sáu t
626 T.
Thực hiện vào tháng 8 năm 2019, phá đường dây sản xuất ma túy tổng hợp quy mô lớn tại tỉnh Kon Tum do các đối tượng người Trung Quốc điều hành, thu giữ hàng chục tấn tiền chất để sản xuất ma túy.
Chuyên án 791 GL đã bắt giữ đối tượng cầm đầu Lưu Minh Yang, sinh năm 1985, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc, thu giữ 500 kg ma túy dạng ketamin.
Và gần đây, một thủ đoạn cực kỳ tinh vi đó là giấu gần 90 kg ma túy vào trong dạ dày lợn để vận chuyển sang Trung Quốc.
Cũng đã bị phát hiện, đấu tranh bóc gỡ.
có phân chia từng giai đoạn và đội hoạt động đơn tiến do vậy việc khai thác mở rộng là hết sức khó khăn
Chia từng cái giai đoạn mà phạm tội hoạt động đơn tuyến. Do vậy là cái việc khai thác mở rộng là hết sức khó khăn. Đặc biệt trong bối cảnh 3 năm vừa qua, khi xuất hiện đại dịch COVID-19, tội phạm ma túy cũng triệt để lợi dụng các biện pháp phòng chống dịch để vận chuyển ma túy.
Chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh xác lập vào tháng 6 năm 2021, thu giữ 92 bánh heroin, 60 kg ma túy đá, 20.000 viên thuốc lắc.
Được giấu dưới đáy sọt mắm cá, vận chuyển theo tuyến ưu tiên xe luồng xanh.
Tám đối tượng bị bắt giữ, 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn cùng nhiều tang vật liên quan là kết quả đấu tranh chuyên án của công an tỉnh Đồng.
Nai, ngay trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp trên cả nước.
Các đối tượng lợi dụng triệt để những cái vấn đề gì mà chính sách của chính quyền địa phương rồi của Đảng, Nhà nước ưu tiên.
Đấy là các đối tượng sử dụng những cái xe vận tải mà cho phép vận chuyển hàng hóa thiết yếu luồng xanh.
Giấu trong những cái hàng hóa thiết yếu, ví dụ như cá rồi những cái đồ hải sản là có thể gây những cái mùi mà rất khó phát hiện.
Rồi sau khi mà về đến cái địa phương mà điểm tập kết thì các đối tượng thì sử dụng những shipper để vận chuyển nhỏ lẻ để đưa đến các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ các chuyên án đấu tranh với tội phạm ma túy quy.
Mô đặc biệt lớn, hoạt động xuyên quốc gia, đến các tụ điểm ma túy mua bán nhỏ lẻ hay những điểm hoạt động có tính chất bong ke gây lo lắng bức xúc trong nhân dân.
Tất cả đều bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh bóc gỡ triệt đề.
Vừa qua thì được lực lượng chức năng công an tỉnh, công an huyện và công an xã đã triệt phá cái tụ điểm ma túy của An Vũ.
Đây có thể nói là một cái tụ điểm rất là bức xúc trong nhân dân.
Thế và cái triệt phá đó đảm bảo cái bình yên cho bà con nhân dân.
Bản thân chúng tôi, người địa phương, người ta cũng rất là phấn khởi và rất cảm ơn lực lượng công an đã có cái đầu tư và có cái quyết tâm mà xử lý cái hành vi vi phạm trên địa phương, đảm bảo an toàn cho mỗi người dân.
Những kết quả trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy trong suốt quá trình hình thành và phát triển đã minh chứng một thực tế.
Dù trong bất cứ điều kiện hoàn cảnh nào, dù khó khăn gian khổ hiểm nguy, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Vẫn vẹn nguyên lời thề, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy, mang lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân. Trong cuộc chiến đấu đầy cam go với tội phạm ma túy ngày càng manh động, nguy hiểm, luôn sẵn sàng sử dụng vũ khí tấn công lực lượng truy bắt, đã có 27 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng công an, bộ đội và nhân dân đã anh.
Dũng hy sinh, hơn 700 cán bộ chiến sĩ bị thương, bị phơi nhiễm HIV. Nhiều gương chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chiến đấu hy sinh dũng cảm khi tuổi đời.
Đôi mươi. Dẫu cuộc chiến còn đầy gian nan, khốc liệt, nhưng lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vẫn quyết tâm đấu tranh với tội phạm trong tình hình mới hiện nay.
Từ thực tiễn đấu tranh với tội phạm ma túy cho thấy, thời gian tới, trước áp lực của tình hình ma túy thế giới.
Nhất là khu vực Tam Giác Vàng và Trăng Lưỡi Liềm Vàng, châu Á và Đông Nam Á tiếp tục trở thành địa bàn sản xuất.
Tiêu thụ các loại ma túy tổng hợp, chất hướng thần.
Xu hướng hợp pháp hóa chất ma túy của một số quốc gia sẽ đặt ra nhiều thách thức với nhiệm vụ phòng chống ma túy ở nước ta. Hiện nay thì tội phạm về ma túy có thể nói là chúng hoạt động hết sức là manh động. Hầu hết các cái đối tượng thì đều có trang bị các loại vũ khí trong cái quá trình thực hiện hành.
Vi phạm tội. Chính vì như thế cho nên là chúng tôi cũng phải điều tra, nghiên cứu rất kỹ về đối tượng. Từ đó chúng tôi xây dựng những cái phương án đấu tranh làm thế nào đó phải đạt được cái mục tiêu vừa bắt giữ được đối tượng, vừa thu giữ được vật chứng để xử lý.
Nhưng đồng thời cũng phải đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng của chúng tôi, cho quần chúng nhân dân.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy quán triệt, thực hiện theo đúng quan điểm, phương châm chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Đó là phải triệt phá được toàn bộ đường dây, ổ nhóm, bắt giữ bằng được các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Đồng thời phải triệt phá ngay các đường dây tụ điểm.
Khi mới hình thành, không được để xảy ra tình trạng nuôi lớn rồi mới đánh.
Chủ động triển khai các biện pháp ngăn chặn ma túy từ sớm, từ xa, tăng cường hợp tác quốc tế trong việc bắt giữ tội phạm ma túy ngay từ bên kia biên giới.
Kiên quyết không để Việt Nam trở thành địa bàn trung chuyển ma túy quốc tế.
Với cái dự báo tình hình tội phạm ma túy ngày một phức tạp.
Thì phòng 3 chúng tôi cũng tập trung làm tốt các cái mặt công tác.
Cụ thể như sau.
Thứ nhất là tiếp tục làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Có lập trường tư tưởng kiên định, vững vàng trong công tác đấu tranh với phòng chống với tội phạm về ma túy.
Làm tốt công tác phối hợp, công tác chỉ đạo đối với các đơn vị địa phương.
Để làm sao chúng ta là tất cả các cấp, các ngành, các đơn vị chúng ta đồng tâm hợp lực vào cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Mặc dù cuộc đấu tranh phòng chống ma túy.
Còn rất nhiều cam go và khó khăn phía trước.
Nhưng với vai trò là lực lượng nòng cốt, chủ trì phòng chống và kiểm soát ma túy.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy sẽ tiếp tục phát huy truyền thống.
Vượt qua mọi khó khăn, thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tôi luôn luôn thể hiện được cái mình là bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức và cái tinh thần cương quyết đấu tranh với tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy.
Chúng tôi cương quyết đấu tranh đến cùng.
Với mỗi cán bộ chiến sĩ.
Hiện nay chúng tôi hiện nay thì luôn luôn phát huy cái vai trò cũng như là tinh thần của thế hệ đi trước.
Gặt hái được nhiều cái thành công, những chiến công trong cái thời gian tới.
Dù cuộc chiến đấu với tội phạm ma túy còn nhiều gian khổ hy sinh.
Song toàn lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nguyện đoàn kết một lòng.
Luôn rèn đức luyện tài, xây dựng toàn lực lượng.
Cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại với phương châm.
Chủ động nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Từng cán bộ chiến sĩ luôn xác định và xây dựng cho mình bản lĩnh chính trị vững vàng.
Giỏi về pháp luật, tinh thông về nghiệp vụ, vừa hồng vừa chuyên.
Thấm nhuần sâu sắc và thực hiện nghiêm túc 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Cuộc chiến với tội phạm ma túy vẫn tiếp tục, không lúc nào ngơi nghỉ.
Những gian nan vất vả hy sinh sẽ tiếp tục.
Tôi luyện thêm bản lĩnh, ý chí đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm.
Của cán bộ chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phần thưởng cao quý cho mỗi chiến công của các anh là sự ghi nhận của nhân dân.
Là sự bình yên, hạnh.